Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7. Theo đó, chỉ số của tháng này tăng 0,18% so với tháng trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 9 nhóm hàng hóa tăng giá, nhóm hàng hóa và dịch vụ khác có mức tăng cao nhất, tăng 0,9.
Tiếp đó là nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống, giáo dục, văn hóa, giải trí và du lịch, đồ uống và thuốc lá, may mặc, mũ nón, giày dép, thiết bị và đồ dùng gia đình, bưu chính viễn thông, thuốc và dịch vụ y tế.
Có hai nhóm hàng giảm giá là giao thông giảm 0,03%, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng giảm 0,05%.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số này tăng là bởi các vấn đề như chi phí cho các nguyên liệu đầu vào tăng trở lại.
mức lương tăng và ảnh hưởng cho các nguyên liệu đầu vào tăng trở lại